Liên quan tới tình hình xung đột giữa Armenia và Azerbaijan.
Cố vấn Điện Kremlin ông Yuri Ushakov ngày 13 tháng 9 cho biết.
Nga vô cùng lo ngại tình hình leo thang tại biên giới Armenia và Azerbaijan.
Đồng thời kêu gọi cả hai bên tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Phát biểu với báo giới, ông Ushakov nhắc lại việc Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã tiến hành điện đàm với Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đêm ngày 12 tháng 9.
Ông nhấn mạnh rằng Nga kêu gọi cả Azerbaijan và Armenia kiềm chế.
Tuân thủ nghiêm cơ chế ngừng bắn và tuân thủ các tuyên bố ba bên.
Của các nhà lãnh đạo Nga, Azerbaijan và Armenia.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Azerbaijan cho biết 50 quân nhân nước này đã thiệt mạng.
Trong các cuộc đụng độ với Armenia vừa qua.
Trước đó, phía Armenia thông báo ít nhất 49 binh sĩ nước này đã thiệt mạng trong cuộc giao tranh này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi Armenia và Azerbaijan giảm căng thẳng khẩn cấp.